Trong phiên chất vấn tại kỳ họp Quốc hội thứ 8 khóa 14, Bộ trưởng Bộ Công Thương và các đại biểu đã thảo luận về nhiều khó khăn của ngành công thương.
Các vấn đề như hàng giả, hàng nhái, công nghiệp phụ trợ, các dự án điện chậm tiến độ và thiếu vốn là một số điểm nghẽn mà ngành công thương đang phải đối mặt và tìm cách tháo gỡ hiện nay.
Mới đây, vụ việc kho nhôm Trung Quốc trị giá 4,3 tỷ đô la Mỹ đội lốt hàng Việt để xuất đi Mỹ trở thành tâm điểm chú ý của dư luận.
Lý do của việc giả mạo được đại diện Tổng cục Hải quan cho biết là nhôm Việt Nam xuất Mỹ chỉ chịu thuế khoảng 15%, trong khi nhôm Trung Quốc muốn sang thị trường này phải chịu thuế lên đến ba trăm.
Hay như vụ Khải Siu bán lụa Trung Quốc gắn mác Việt Nam với 50% lụa made in China trong hệ thống cửa hàng.
Từ năm 2009 đến ngày 15 tháng 10 năm 2017, công ty không còn nhập khẩu các mặt hàng thời trang.
Từ năm 2012 đến nay, công ty cũng không tiến hành hoạt động sản xuất gia.
Công hoặc đặt gia công các sản phẩm thời trang của doanh nghiệp, cơ sở sản xuất trong nước.
Thay vào đó, doanh nghiệp này chủ yếu mua các thành phẩm từ các cửa hàng, hộ kinh doanh, doanh nghiệp khác trên thị trường về gắn mác.
Tình hình sản xuất hàng giả, hàng kém chất lượng, hàng không rõ nguồn gốc vẫn diễn biến phức tạp, khó lường.
Mặc dù có quyết liệt phòng chống ngăn chặn nhưng vẫn gây tâm lý lo lắng cho nhân dân.
Vừa qua, Chính phủ đã có đề án ngăn ngừa gian lận thương mại, xuất xứ hàng hóa.
Trong đó đề ra 5 nhóm nhiệm vụ chính đã được giao cho các cơ quan chức năng.
Dự án đưa điện về vùng nông thôn miền núi.
Mục tiêu dự án hướng tới là cung cấp điện lưới quốc gia cho 11 hộ dân, 17 xã và 9 thôn bản.
Ở tất cả các vùng nông thôn, miền núi, hải đảo, vùng có điều kiện khó khăn trên cả nước.
Cũng như một số nội dung khác liên quan đến cấp điện cho các trạm bơm tưới nước tại vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Quy mô tổng vốn đầu tư dự kiến trên 30 tỷ đồng.
Tuy nhiên tính đến nay, xét cả về tiêu chí vốn và các chỉ tiêu của các dự án đưa điện về vùng nông thôn miền núi hải đảo.
Chỉ có khoảng hơn 10% các nội dung của dự án này được thực hiện.
Khoảng 18% nguồn vốn từ ngân sách được giải ngân đã được thực hiện.
Nguyên nhân chủ yếu khi dự án đưa điện về vùng khó chậm tiến độ vì thiếu vốn.
Một vấn đề khác được quan tâm gần đây, đó chính là sự phát triển ồ ạt của các dự án năng lượng tái tạo.
Trong đó đặc biệt là dự án điện mặt trời sau những chính sách khuyến khích về giá.
Theo Bộ Công Thương, công suất giải tỏa của các dự án đã được phê duyệt và đã được phát hiện mới dừng ở mức khoảng 30.